Chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm dịch, Nguyễn Quốc Thỏa, tên gọi khác là Thều.
Trú tại thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, đã bị Tòa án Nhân dân huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh tuyên phạt 24 tháng tù.
Tối ngày 8 tháng 6, Thỏa đi qua chốt kiểm soát dịch COVID-19 số 1 gần khu vực cổng chợ chờ nhưng không đeo khẩu trang và quá giờ quy định.
Tổ công tác nhiều lần nhắc nhở nhưng Thỏa không chấp hành mà còn lăng mạ chống đối và tấn công một đồng chí thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát.
Công an huyện Yên Phong đã nhanh chóng khống chế bắt giữ Nguyễn Quốc Thỏa về hành vi chống người thi hành công vụ.
Xét tính chất, mức độ hành vi vi phạm của bị cáo, Tòa án Nhân dân huyện Yên Phong tuyên phạt Nguyễn Quốc Thỏa 24 tháng tù giam về hành vi chống người thi hành công vụ.